Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây bán điện thoại giả mạo trên các sàn thương mại điện tử.
Lừa đảo khoảng 7 bị hại tại nhiều tỉnh thành phố để chiếm đoạt hơn 90 tỷ đồng.
Phương thức của các đối tượng là đăng tải hình ảnh của điện thoại thông minh chính hãng với giá rẻ hơn rất nhiều so với thực tế.
Sau đó giao hàng là sản phẩm giả gồm các cuộn dây sạc, sạc dự phòng, điện thoại có phím giá rẻ.
Cầm đầu đường dây là Đặng Thị Thêm, chú tại Hà Nội, cùng với chồng là Lê Quang Vinh, chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Cuối năm 2022, vợ chồng Thêm thành lập một đường dây hoạt động lừa đảo riêng.
Cơ quan điều tra xác định Thêm là mắt xích trong đường dây lừa đảo do Bùi Thị Hương, chú tại Hà Nội cầm đầu.
Khám xét tại kho hàng ở khu đô thị Vân Canh, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện có hàng nghìn hộp điện thoại.
Hàng trăm bộ dây sạc và các thiết bị di động giả mạo các thương hiệu nổi tiếng.
Đến nay, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố 22 bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thu giữ 20 máy tính các loại, khoảng 3 điện thoại chất lượng kém, hàng giả cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.